Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 21 tháng 3, tỉnh Lâm Đồng sẽ tạm dừng các hoạt động kinh doanh.
Tại các điểm vui chơi giải trí để phòng chống dịch COVID-19.
Các vũ trường, quán bar, karaoke, rạp chiếu phim, massage, trò chơi điện tử trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Sẽ tạm dừng hoạt động kinh doanh cho đến khi có ý kiến chỉ đạo tiếp theo.
Quyết định này nhằm bảo đảm kiểm soát triệt để, tránh lây nhiễm COVID-19 cho người dân và du khách.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm COVID-19.